Trả cho Cục Công an Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc. Trước đó, vào ngày 21 tháng 10, lực lượng chức năng bắt giữ 7 đối tượng người Trung Quốc thuê nhà tại đường Lê Thanh, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tổ chức hoạt động đánh bạc qua phần mềm của Trung Quốc. Qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ nhiều thiết bị máy tính, thiết bị phát wifi, máy điện thoại dùng để phục vụ cho công tác đánh bạc qua mạng. Theo lời khai của nhóm đối tượng, trong khoảng thời gian từ 20 tháng 9 đến thời điểm bị bắt, nhóm đã thực hiện giao dịch số lượng tiền ảo lên đến 2.000 vạn nhân dân tệ, tương đương 70 tỷ đồng.
Sau hơn một năm lẩn trốn quyết định truy nã, vào chiều ngày hôm qua, Đặng Ngọc Thùy, trú tại thành phố Long Xuyên đã bị công an tỉnh An Giang bắt và di lý từ huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về địa phương.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào ngày 4 tháng 4 năm 2018, Tòa án Nhân dân tp Long Xuyên đã tuyên phạt bị cáo Thùy 5 năm tù.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy. Trong thời gian được tại ngoại do đang nuôi con nhỏ, Thùy đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 30 tháng 7 năm 2018, cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh An Giang ra quyết định truy nã nguy hiểm đối với Thủy.
Sau hơn một năm vận động và truy tìm, đêm ngày 25 tháng 10, lực lượng công an đã bắt giữ được Thùy khi đang lẩn trốn tại huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Công an phường An Cựu, thành phố Huế cho biết đơn vị vừa bắt giữ được đối tượng Hồ Công Hiếu.
Trú tại đường Trần Phú, thành phố Huế về hành vi trộm cắp tài sản. Tại cơ quan.
công an phường an cự thành phố huế cho biết đơn vị vừa bắt giữ được đối tượng hồ công hiếu

Đến khoảng 19 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại của vụ hỏa hoạn đang được các cơ quan chức năng tiến hành điều tra thống kê.
Bản tin nhanh lúc 9 giờ ngày hôm nay đến đây là hết.